Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác.
Đã đến thăm và tặng quà cho đồng bào dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn.
Gia đình chính sách ở huyện biên giới Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Tại buổi gặp mặt và nói chuyện với người dân huyện Lộc Ninh, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Đã ôn lại những dấu mốc lịch sử quan trọng của dân tộc, đặc biệt là những sự kiện lịch sử gắn với địa danh Lộc Ninh anh hùng.
Phó Thủ tướng hoan nghênh, vui mừng trước sự đổi thay phát triển của huyện Lộc Ninh nói riêng và tỉnh Bình Phước nói chung.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác Trung ương, đại diện ngân hàng Agribank.
Đã biểu dương và trao tặng 100 xe đạp cùng 500 suất học bổng cho các em học sinh nghèo vượt khó.
Của ba huyện biên giới Lộc Ninh, Bù Đốp, Bù Gia Mập.
Công ty Ngân Đình trao tặng tỉnh 1 tỷ đồng để trồng rừng quốc gia Bù Gia Mập.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác của Trung ương cũng đã đến dâng hương.
Tại khu di tích căn cứ Bộ Chỉ huy Quân Giải phóng miền Nam Việt Nam, căn cứ Tà Thiết, tại xã Lộc Thành, huyện Lộc Ninh.